Theo Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Kiên Giang, trên địa bàn vừa xảy ra một vụ cháy rừng tại huyện Giang Thành.
Nhận được tin báo, hàng trăm cán bộ chiến sĩ được điều động để tiếp cận.
Phối hợp với các lực lượng khoanh vùng không chế đám cháy.
Đến thời điểm hiện tại thì đám cháy cơ bản được khoanh vùng để khống chế hoàn toàn.
Tại xã Vĩnh Phú, quyện Giang Thành vừa xảy ra một vụ cháy rừng tràm.
Bộ phận sản xuất trọc xay thuộc sư đoàn 330 quản lý.
Theo ban chỉ đạo tỉnh, do tình hình thời tiết nắng nóng kéo dài.
Khu vực cháy chủ yếu là rừng tràm, thực bì dưới tán rừng dày.
Một số khu vực thiếu nước, lớp than bùn còn âm ỉ và gió lớn có thể khiến lửa cháy lại.
Và lan ra các khu vực xung quanh.
Nhận được tin báo, các đơn vị đã điều động lực lượng và máy bơm nước chữa cháy chuyên dụng.
Đến hiện trường dập lửa.
Đến khoảng 18 giờ ngày 29 tháng 4, đám cháy cơ bản được khoanh vùng để khống chế.
Và tránh cháy lan sang các khu vực khác.
Các lực lượng vẫn đang triển khai nhiều biện pháp để tạo đường băng cản lửa.
Không để ngọn lửa tiếp tục lan rộng ra các khu vực xung quanh.
Theo ước tính sơ bộ ban đầu, diện tích rừng bị thiệt hại khoảng 400 hectare.
Nhưng rất may không có thiệt hại về người.